Thời gian qua, đối tượng Huỳnh Trương Ca thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các bài viết, clip, live stream.
Có nội dung xuyên tạc chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu chính quyền, lãnh đạo và lực lượng công an địa phương.
Ngoài ra, thời gian gần đây, đối tượng Huỳnh Trương Ca tiếp tục có những bài viết chia sẻ nội dung để kích động quần chúng nhân dân.
Xuống đường biểu tình chống chế độ vào dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục là thông tin về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng sát hại tài xế xe ôm xảy ra tại Sơn La.
Sau hơn 40 giờ đồng hồ truy bắt đối tượng vào hồi 9 giờ 35 phút sáng ngày hôm qua, các lực lượng phối hợp công an tỉnh Sơn La.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Lèo Văn Hoàng, 23 tuổi, trú tại xã Mường Chanh, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về tội giết người, cướp tài sản.
Trước đó vào hồi 18 h 35 phút ngày 2 tháng 9 tại khu vực bản Suối Liếm, xã Tô Múa, huyện Vân Hồ đã xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Đức Tích, 61 tuổi, trú tại tiểu khu 32, thị trấn Nông trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, làm nghề xe ôm.
Sau khi gây án, đối tượng đã cướp toàn bộ tài sản và bỏ trốn. Sau đó lực lượng chức năng đã xác định được đối tượng gây án là Lèo Văn Hoàng.
Sau hơn 40 giờ truy đuổi, các lực lượng phối hợp đã bắt giữ thành công đối tượng khi đối tượng đang lẩn trốn tại bản Un, xã Song Khủa, huyện Vân Hồ, thu giữ được toàn bộ tang vật.
Giả tạo là những người có địa vị xã hội, là công an, tạo mác là chuyên hoạt động từ thiện để lấy được sự tin tưởng của mọi người xung quanh.
Từ đó nhận giúp xin việc hoặc là chạy giấy tờ. Đây lại là một chiêu thức mới của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Và đáng chú ý là nhiều người sau khi bị lừa đảo mang tâm lý là mặc cảm hoặc là cho rằng khó đòi lại được tiền nên đã chấp nhận im lặng và không tố giác tội phạm, khiến cho số nạn nhân bị sa bẫy lừa đảo lên tới hàng chục người.
Vì tin tưởng Lê Thanh Phương tự xưng là giám đốc một doanh nghiệp chuyên hoạt động từ thiện giúp đỡ người nghèo, nên anh Lâm Văn Trung ở xã Tịnh Bắc, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã nhiều lần đưa hàng chục triệu đồng cho Phương để xin việc.
Tuy nhiên, ngay sau khi nhận được tiền, giám đốc từ thiện Lê Thanh Phương đã bỏ trốn.
Vừa mới đi bộ đội về, chưa có công ăn việc làm nên hắn tiếp cận, ổng tiếp cận và giới thiệu là nhờ làm từ thiện.
Biết em có hoàn cảnh là chưa có việc làm nên là ảnh cũng muốn giúp đỡ là giới thiệu vào nhà máy bia Dung Quất á, để xin việc làm.
Ông Đỗ Thanh Bình.
Mươi bốn tuổi, ở thôn Ngọc Thạch, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi, hành nghề đông y từ thiện, giúp nhiều người nhưng chưa có giấy phép hoạt động nghề y.
Gặp một người tự xưng là công an chuyên làm từ thiện sẽ lo giúp có giấy phép hoạt động nghề y.
Ông Bình đã tin tưởng và đưa số tiền 40 triệu đồng để lo thủ tục.
Phát hiện bị đối tượng lừa đảo, ông Bình tố cáo tới cơ quan công an.
Là nghĩ ý định là phải bắt cho bằng được, khi mình được rồi thì mới cứu được những người khác nữa.
Ý nghĩ có bao nhiêu không có gì.
Mà không dám nói vợ con thì nó chửi quá.
Hiện nay có gần 10 người là nạn nhân của thủ đoạn làm từ thiện của đối tượng Lê Thanh Phương.
Việc điều tra xác minh thủ đoạn của các đối tượng này cũng rất khó khăn.
Bởi quá trình trao đổi, giao dịch, đối tượng rất cảnh giác khi giao nhận tiền.
Sau khi chiếm đoạt tài sản, đối tượng đã bỏ trốn, khiến công tác bắt giữ, điều tra kéo dài.
Đối với các bị hại, do mặc cảm với những người xung quanh và tâm lý biết khó đòi lại được tiền.
Nên chấp nhận im lặng, không tố giác tội phạm. Nên qua đây em cũng nghĩ là phải cảnh tỉnh cho mọi người biết.
Những đối tượng như thế giả danh là những người làm từ thiện này nọ, muốn giúp đỡ người khác nhưng thật ra đó là hình thức lừa đảo. Vụ việc trên tiếp tục là lời cảnh báo cho người dân.
Cần tỉnh táo và cảnh giác trước mọi phương thức lừa đảo của các đối tượng như hiện nay.
Cũng liên quan đến chiêu thức mạo danh là người có quan hệ thân thích với lãnh đạo cao cấp để lừa đảo.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Hội đồng xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vừa tuyên phạt 4 bị cáo.
Gồm Huỳnh Thị Quai, Lưu Thiên Vĩnh cùng ngụ phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Lê Văn Đông, ngụ huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang và Bùi Văn Xoa.
Ngụ tại huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang tổng cộng là 37 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2011 đến tháng 8 năm 2011.
Quai cùng chồng là Vĩnh đã giả danh và khoe khoang với một số chủ công ty chuyên mua phế liệu rằng mình là cháu ruột của một vị lãnh đạo cao cấp nên có mối quan hệ rộng quen.
Biết nhiều có thể mua được số lượng lớn sắt thép phế liệu giá rẻ.
Sau đó, Quai cùng Vĩnh đã cấu kết với Đông và Xoa bịa ra chuyện mình đã mua được các lô sắt phế liệu.
Làm cầu đường, xe cuốc, ô tô và xà lan cũ với số lượng lớn.
Sau đó yêu cầu các chủ công ty này chuyển tiền.
Nhiều lần đưa tiền mà không nhận được hàng, biết mình bị lừa đảo.
Nên các công ty đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Và với thủ đoạn trên, Quai đã cùng đồng bọn thực hiện 6 vụ lừa đảo của 4 công ty.
Chiếm đoạt số tiền trên 6,7 tỷ đồng.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào chiều qua tại khu vực rừng phòng hộ ven biển.
Thuộc huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Gió Tây Nam kết hợp với lớp cỏ rươi và thực bì dày.
Đã khiến cho hàng trăm hecta rừng phòng hộ ven biển bị thiêu rụi.
Vào khoảng 14 giờ, ngọn lửa bùng phát ở khu vực nghĩa trang trên đường tránh lũ đi qua địa bàn xã Võ Ninh.
Ngọn lửa này gây cháy chủ yếu những cây rươi mọc trên cát.
Tuy nhiên vào thời điểm đó gió Tây Nam lớn nên đã đưa tàn tro bay lên cao.
Và tiếp tục xuất phát những điểm cháy rừng trồng của bà con trên cát.
Có khoảng 3 đến 4 vị trí phát lửa ở khu vực rừng trồng chủ yếu là keo và tràm.
Vào khoảng 2 đến 3 năm tuổi, lực lượng chữa cháy và người dân đã được huy động.
Nhằm khoanh vùng và hạn chế việc cháy lây lan ra những khu vực khác.
Cho đến 23 giờ cùng ngày thì đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Liên quan tới đoạn video clip dài hơn 2 phút ghi lại cảnh một người đàn ông điều khiển xe gắn máy.
Buông hai tay lái trên đèo Pren.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng Công an huyện Đức Trọng.
Tiến hành xác minh xử lý người vi phạm.
Trong tối ngày 3 tháng 9, công an huyện Đức Trọng đã làm việc với Bạch Công Thành.
Chính là người đàn ông đã buông thả hai tay trong clip lan truyền trên mạng xã hội.
Tại cơ quan công an, Thành đã thừa nhận hành vi lái xe buông hai tay đổ đèo Bren của mình.
Đồng thời không xuất trình được giấy phép lái xe.
Năm học mới 2018-2019.
Và để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã có các phương án.
Chống ủn tắc, qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho phụ huynh học sinh và thầy cô.
Đến dự lễ khai giảng được thông suốt an toàn.
Sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận tại Hà Nội.
Lễ khai giảng diễn ra vào giờ cao điểm nên dễ xảy ra ủn tắc giao thông.
Do có sự chuẩn bị về phương án đảm bảo an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã ứng trực 100% quân số.
Cắm chốt tại các trường học, các ngã tư trọng điểm xung quanh các điểm trường.
Để phân luồng, đảm bảo cho giao thông được thông suốt, tránh ùn tắc. Hôm nay tôi thấy các trường hầu như là tổ chức cái lễ khai giảng của mình rất là sớm, vì vậy các con đi tập trung rất sớm, vì vậy là đường rất là thông thoáng. Và tôi đi qua các điểm trường thì cũng thấy là đều có công an, cảnh sát giao thông cũng như là công an phường phối hợp, thành ra là hầu như không ách tắc mấy ạ. Qua đấy thì cũng thấy là học sinh được đến trường đúng giờ để tập trung cho lễ khai giảng.
Công tác đảm bảo an toàn giao thông phụ thuộc rất lớn vào ý thức người tham gia giao thông.
Theo ghi nhận của phóng viên, vẫn còn nhiều trường hợp.
Phụ huynh và học sinh không đội mũ bảo hiểm, thậm chí còn nghênh ngang sang đường như thế này.
Khi mà gặp các trường hợp mà phụ huynh học sinh mà chở học sinh đều không đội mũ bảo hiểm.
Thì có nhắc nhở, tuyên truyền để giáo dục người dân và cha mẹ học sinh chấp hành hơn.
Để đảm bảo cho chính bản thân người ta và con em người ta.
Do nhiều điểm trường nằm trên các tuyến có mật độ giao thông lớn.
Nên việc dừng đỗ như thế này cũng đã gây cản trở giao thông.
Vì là ngày hội đến trường nên cán bộ chiến sĩ chủ yếu là nhắc nhở.
Để phụ huynh dừng đỗ đúng nơi quy định. Các cái trường hợp mà phụ huynh học sinh mà đưa đón con em mình đến dự lễ khai giảng có đỗ ở lòng đường vỉa hè mà để đưa các cháu xuống thì cán bộ chiến sĩ cũng tạo điều kiện hết sức cho các phụ huynh.
Bên cạnh việc phân luồng, điều tiết đảm bảo an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp với công an các phường để đảm bảo an ninh trật tự.
Hàng quán vì thế mà đi vào nề nếp, ngày hội đến trường được diễn ra trong an toàn, thông suốt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thịnh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Hậu.
Xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng liên quan đến tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thanh Hải, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hà.
Phường Tiên Cát, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Lò Thị Cương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung.
Huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 69 23 22471 hoặc 69 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.